Thưa quý vị, vì liên tục bị anh trai chửi mắng, Y Phát Die, chú tại huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk đã hành hung anh trai dẫn đến tử vong.
Nạn nhân trong vụ án này là Y Hon Nie, là anh ruột của Y Phát.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng 18 h 30 phút ngày 1 tháng 4, sau khi hai anh em đi nhậu về thì xảy ra mâu thuẫn.
Y Hon đã cầm một cây gậy gỗ dài khoảng 1,5 mét, quay lại đánh nhiều phát trúng vào người của Y Phát và chị gái.
Bị đánh đau nên Y Phát giật được cây gậy gỗ rồi đánh trả một phát trúng vào vùng đầu của Y Hon khiến nạn nhân té xuống bất tỉnh.
Một lúc sau, thấy anh trai vẫn nằm ở dưới đất nên Y Phát đi đến kiểm tra thì phát hiện nạn nhân đã tử vong.
Khi biết mình đã đánh chết anh trai nên Y Phát đã nhờ người thân trở đến công an thị trấn Ea Kar đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
bộ đội biên phòng tỉnh quảng trị vừa chủ trì phối hợp với công an thị trấn eakha
Với công an tỉnh Quảng Trị và các lực lượng chức năng đấu tranh thành công chuyên án triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào Việt Nam.
Bắt giữ 9 đối tượng và thu giữ 100 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 3 tại quốc lộ 9 thuộc địa phận huyện Hướng Hóa, lực lượng phối hợp đã phát hiện bắt quả tăng 5 đối tượng người Lào đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 100 kg ma túy đá, một xe ô tô mang biển kiểm soát Lào.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt thêm 4 đối tượng nữ cũng mang quốc tịch Lào đang lẩn trốn tại thị trấn Khe Xanh, huyện Hướng Hóa.
Đồng thời, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã thông báo cho Công an huyện Sê Pôn Lào tạm giữ thêm hai đối tượng có nghi vấn liên quan trong đường dây này.
Công an quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đang phối hợp với cơ quan chức năng điều tra nguyên nhân vụ tai nạn khiến cho hai người thương vong.
Xảy ra trên địa bàn phường Long Hòa.
Trước đó một thanh niên 19 tuổi lái xe máy chở em 11 tuổi, cùng chú tại phường An Khánh, quận Ninh Kiều.
Lưu thông trên đường hẻm 91 cũ theo hướng từ đường Võ Văn Kiệt đến đường Cách mạng Tháng 8, quận Bình Thủy.
Khi lưu thông đến trước số nhà 337F trên 14 thì đâm vào khối bê tông dùng để lắp đặt cống thoát nước của công trình đường đang thi công.
Cú va chạm đã khiến cả hai ngã xuống đường chấn thương nặng.
Tại hiện trường, xe máy biến dạng và hai anh em đã tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây rối trật tự công cộng.
Và tiếp tục củng cố chứng cứ tài liệu, truy bắt xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Quá trình điều tra bước đầu xác định vào khoảng 22 h ngày 29 tháng 3.
Nhóm 6 nam thanh niên chở nhau bằng các xe máy cùng nhau đi chơi trên các tuyến phố.
Khi đến đường Võ Nguyên Giáp, phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương, xe máy do Thắng điều khiển chở Phú.
Chạy tốc độ cao, nhiều lần thực hiện động tác đi xe bằng một bánh sau là bốc đầu.
Đối tượng Long đã quay và phát trực tiếp hình ảnh này lên trang Facebook cá nhân.
Sau đó có một số trang Facebook đã đăng tải lại đoạn video này và một số trang báo điện tử đã có bài viết phản ánh về sự việc.
Hình ảnh video được đăng tải lên mạng xã hội gây dư luận xấu và ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Chậm nhất là vào ngày 8 tháng 4, học sinh trường quốc tế Mỹ Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ đi học trở lại.
Và đây là thông tin được cung cấp trong buổi họp báo vào chiều ngày 2 tháng 4 do Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm và Trung tâm Báo chí Tp Hcm phối hợp tổ chức.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm, sau vụ lộn xộn giữa giáo viên chưa được trả lương, bảo hiểm, tiền thuê nhà.
Giáo viên nước ngoài không đến trường dạy học tại trường quốc tế Mỹ Việt Nam.
Sở đã tham mưu thành lập tổ công tác làm việc nhiều lần với nhà đầu tư, tuy nhiên không có nhà đầu tư nào vào vận hành trường.
Trước tình hình đó, nhiều phụ huynh đã bày tỏ mong muốn đóng góp kinh phí để cho con tiếp tục học.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết, Sở đã tiếp xúc với phụ huynh, ghi nhận có 84,56% phụ huynh đồng ý cho con tiếp tục học tại trường và tham gia hỗ trợ cho nhà trường.
Hiện có hơn 1.000 phụ huynh đồng ý cho con đi học lại, nhưng mới 612 phụ huynh đồng ý là đóng tiền.
Đến ngày 2 tháng 4, các phụ huynh đã đóng thêm 21,7 tỷ đồng, đủ trả lương cho giáo viên tháng 3 năm 2024.
Sở Giáo dục Đào tạo cũng đề xuất thành lập tổ công tác giám sát hoạt động của nhà trường, đồng thời lên phương án tái cấu trúc tài chính để đảm bảo hoạt động lâu dài.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự và Công an huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương tạm giữ khẩn cấp đối tượng Nguyễn Minh Hoàng, trú tại huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người, cướp tài sản.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 2 giờ ngày 30 tháng 3, Nguyễn Minh Hoàng điều khiển xe mô tô đến ngã tư Bến Trám thuộc xã Phước Hòa.
Thì thấy một phụ nữ sinh năm 1949 đang điều khiển xe mô tô chạy vào khu dân cư Phước Hòa nên nảy sinh ý định giết người cướp tài sản.
Hoàng đã điều khiển xe chạy theo người phụ nữ này qua nhiều tuyến đường trong khu dân cư.
Khi người này dựng xe trước cổng sau.
Trường mầm non Phước Hòa để nhặt ve chai trong thùng rác.
Thì Hoàng dùng cây gỗ và dao mang theo đánh đâm nhiều nhát vào người phụ nữ khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Hoàng điều khiển xe mô tô chạy về nhà cất giấu hung khí.
Đến ngày 2 tháng 4, Hoàng đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết vừa chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Quảng Trị và các lực lượng chức năng.
Đấu tranh thành công chuyên án.
Triệt phá đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào Việt Nam.
Bắt giữ 9 đối tượng và thu giữ 100 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 3 tại quốc lộ 9 thuộc địa phận huyện Hướng Hóa.
Lực lượng phối hợp đã phát hiện bắt quả tang 5 đối tượng người Lào.
đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 100 kg ma túy đá.
Một xe ô tô biển kiểm soát Lào.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt thêm 4 đối tượng nữ cũng mang quốc tịch Lào.
Đang lẩn trốn tại thị trấn Khe Xanh, huyện Hướng Hóa.
Đồng thời, Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đã thông báo cho Công an huyện Sê Pôn Lào.
Tạm giữ thêm hai đối tượng có nghi vấn liên quan trong đường dây này.
Bảy đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền tại ấp Cần Giờ 2.
Xã Tham Đôn, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng vừa bị bắt quả tang vào chiều ngày hôm qua.
Bất ngờ ập vào khu đất trống thuộc ấp Cần Giờ 2.
Công an huyện Mỹ Xuyên bắt quả tang 7 đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ hai con gà, hai cặp cửa sắt, bốn xe mô tô.
Số tiền gần 61 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Xử lý các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
thưa quý vị vào ngày hai tháng bốn năm hai nghìn hai mươi bốn
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Cho biết, Bộ Công an xác định cho đến thời điểm hiện nay.
Ông Dương Công Minh là chủ tịch ngân hàng Sacombank.
Không nằm trong danh sách chú ý xuất nhập cảnh hoặc cấm xuất cảnh.
Bộ Công an bác bỏ mọi thông tin sai sự thật nhằm phá hoại.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến hoạt động bình thường của hệ thống tài chính ngân hàng.
Mọi hành vi đưa tin sai sự thật sẽ bị phát hiện xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, từ ngày 31 tháng 3.
Cho đến ngày 2 tháng 4, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức chương trình Hành trình thiện nguyện.
Tự hào Tây Bắc tiếp bước cha anh tại 7 huyện thị xã của tỉnh Điện Biên và Lai Châu.
Tại hai tỉnh Điện Biên và Lai Châu, đoàn công tác đã tới thăm, trao tặng nhiều công trình phần quà.
Đồng hành với công an các xã biên giới và nhân dân địa phương.
Trong đó trao công trình ngôi nhà 19 tháng 8 tặng đối tượng chính sách.
Công trình thư viện xanh cùng các trang thiết bị phục vụ cho công tác.
Tặng công an 21 xã thị trấn và 30 gia đình liệt sĩ công an nhân dân.
Hành trình tình nguyện tự hào Tây Bắc tiếp bước cha anh được tổ chức nhằm khơi dậy lòng tự hào dân tộc.
Tăng cường giáo dục truyền thống cách mạng cho cán bộ, đảng viên, nhân dân, nhất là thế hệ trẻ.
Bên cạnh đó, hành trình tình nguyện cũng góp phần tôn vinh, tri ân người có công với cách mạng.
Với đồng bào chiến sĩ đã đóng góp công sức xương máu để xây dựng.
Bảo vệ Tổ quốc cũng như động viên khích lệ đồng bào các dân tộc vượt qua những khó khăn để ổn định cuộc sống.
Thưa quý vị, chợ Hàn là một trong những chợ du lịch lớn nhất nằm ở khu vực trung tâm thành phố Đà Nẵng.
Và đây là điểm tham quan mua sắm của đông đảo du khách trong và ngoài nước. Do đó.
Tình trạng lấn chiếm vỉa hè, phương tiện đón trả khách không đúng quy định diễn ra thường xuyên.
Ảnh hưởng xấu đến tình hình du lịch của Đà Nẵng. Và để lập lại trật tự xung quanh khu vực chợ du lịch thì.
Lực lượng liên ngành đã ra quân kiểm tra, hướng dẫn phân luồng giao thông và xử lý vi phạm lấn chiếm vỉa hè.
Góp phần xây dựng điểm đến du lịch văn minh. Tiến hành kẻ vạch sơn phân chia ranh giới.
Yêu cầu tiểu thương cam kết thực hiện không lấn chiếm phần vỉa hè dành cho người đi bộ.
Cấm sử dụng loại dù bạt, biển hiệu di động gây cản trở giao thông.
Giải pháp này được triển khai nhằm lập lại trật tự xung quanh chợ Hàn.
Điểm đến thu hút nhiều du khách nước ngoài tại Đà Nẵng. Từ hồi vẽ cái kẻ cái vạch này thì khách nó thông thoáng hơn, khách đi nhiều hơn và có mua nhiều hơn. Đứng có chỗ đứng thì họ sẽ.
Sau thời gian thí điểm bắt đầu từ tháng 4 năm 2024, ban quản lý chợ Hàn cùng tổ liên ngành liên.
Tục kiểm tra và lập biên bản xử phạt nếu hộ kinh doanh không chấp hành đúng vạch chỉ giới.
Tất cả hàng hóa phải sắp xếp gọn gàng, không cơi nới dù bạc.
Biển quảng cáo lấn chiếm không gian đi bộ của du khách.
về xây dựng chợ văn minh thương mại và chợ du lịch các hộ kinh doanh cũng đã chấp hành việc ký cam kết
Không chỉ dành vỉa hè cho người đi bộ, việc phân luồng giao thông trên các tuyến đường Hùng Vương.
Trần Phú, Nguyễn Thái Học cũng được thí điểm theo hướng.
Một chiều vào các khung giờ cao điểm, tạo điều kiện thông thoáng cho phương tiện lưu thông, tránh ùn tắc.
Triển khai buổi sáng từ 10 giờ đến 12 giờ, buổi chiều từ 16 giờ 30 đến 18 giờ. Thì trong thời gian đó thì thí điểm đường.
Chiều ở hai tuyến để đảm bảo cái phương tiện lưu thông thông thoáng và để phục vụ cho cái phương.
Tiện mà chở khách du lịch vào tham quan chợ Hàn cũng như là khu nhà thờ Chánh Tòa.
Được thông suốt, không xảy ra ùn tắc giao thông. Sau khi triển khai lập lại trật tự, toàn bộ vỉa hè.
Xung quanh chợ Hàng đều phục vụ cho hoạt động tham quan trải nghiệm của du khách. Để kiểm soát chặt.
Chẽ việc chấp hành, các đơn vị cũng áp dụng việc kiểm tra xử lý qua hệ thống camera giám sát trên.
Các tuyến đường xung quanh chợ Hàng. Thưa quý vị, Bộ Công Thương vừa hoàn thiện dự thảo tờ trình về.
Việc ban hành nghị định thay thế Nghị định 83/2014 và các nghị định sửa đổi bổ sung Nghị định 83.
Về kinh doanh xăng dầu để đưa ra lấy ý kiến rộng rãi. Và theo đó thì bộ này đề xuất một số thay.
Đổi về công thức và cơ chế giá xăng dầu để đáp ứng tình hình thực tiễn. Vâng, đã có rất nhiều ý kiến.
Đóng góp cho dự thảo. Trong chương trình Vấn đề chính sách ngày hôm nay, Phó giáo sư tiến sĩ Ngô.
Trí Long, chuyên gia kinh tế sẽ có một vài chia sẻ quan điểm cá nhân xung quanh dự thảo nghị định của Bộ Công Thương.
Lời đầu tiên, xin cảm ơn chuyên gia kinh tế Ngô Trí Long đã nhận lời tham gia phỏng vấn của chương trình.
Thưa ông, theo đề xuất quy định mới do Bộ Công Thương xây dựng, nhà nước sẽ công bố giá thế giới bình quân 15 ngày.
Làm căn cứ điều hành giá xăng dầu 15 ngày một lần. Ông nghĩ sao về con số 15 ngày này? Và với thời gian 15 ngày như vậy.
Sẽ tạo ra những tác động gì ạ?
Trong rất nhiều vấn đề về kinh doanh xăng dầu hiện nay thì nói chung là nhà nước, doanh nghiệp và người dân.
Thì rất quan tâm đến cái cơ chế về điều hành giá. Thì trong cái cơ chế điều hành giá thì một vấn đề hết sức quan trọng là cái tần suất điều hành giá.
Thế thì trước kia Nghị định 84 là quy định tần suất điều hành giá là 30 ngày điều chỉnh một lần. Thế sau đó Nghị định 83 là điều giảm xuống còn 15 ngày.
Sau đó tiếp nghị định thì còn 10 ngày và sau đó hiện tại là điều hành là 7 ngày.
Thế thì hiện nay là với cái quy định dự thảo mà để thay thế cái định 80 hay là cái 83 và 95 ấy.
Thì người ta dự kiến là cái tần suất mà điều chỉnh giá là 15 ngày.
Thế thì tại sao lại là như vậy?
Thế ta thấy là trong cái bối cảnh tình hiện nay, xăng dầu ấy là mặt hàng kinh doanh có điều kiện.
Mà trên thị trường xăng dầu thì chưa có sự cạnh tranh thực sự.
Vẫn còn có những doanh nghiệp giữ vị trí thống lĩnh thị trường.
Mà đã là thống lĩnh thị trường thì buộc là nhà nước phải quy định giá.
Thế thì hiện nay là nhà nước quy định cái giá trần.
Thế thì trên cơ sở quy định giá trần hay còn gọi là giá cơ sở.
Thì cái tần suất thời gian điều hành là bao nhiêu?
Thì hiện nay là 7 ngày.
Và trong cái dự thảo sửa đổi lần này thì là 15 ngày.
Nếu mà muốn ổn định, muốn lâu dài thì thời gian điều hành cái tần suất càng dài ra.
Còn nếu mà muốn sát với diễn biến của thế giới thì thời gian ngắn đi.
Thế thì trước kia có những quan điểm ngay như Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên.
Cũng có nói có thể ta rút ngắn xuống 7 ngày, 5 ngày, 3 ngày.
Nhưng cái đấy thì nó có liệu có đảm bảo tính ổn định hay không?
Thế thì hiện tại là chúng ta cái tần suất điều hành là 7 ngày.
Mà dự thảo là 15 ngày.
Thế thì tại sao dự thảo 15 ngày?
Thì thứ nhất là theo cái chu kỳ hoạt động của cái kinh doanh của cái một doanh nghiệp.
Nó tương đối nó sát gần với để người ta có thể hạch toán, tính toán được, người ta tính toán được.
Cái thứ hai là dự trữ đối với xăng dầu bắt buộc là 20 ngày.
Và để đảm bảo cái tính ổn định cho thị trường giá trong cái thị trường xăng dầu ấy.
Thì chúng ta càng dài càng tốt.
Cho nên là với cái điều kiện đó thì theo quan điểm tôi là người ta tính 15 ngày là tương đối hợp lý.
Chứ còn quá ngắn thì cũng không nên.
Mà quá dài thì nó cũng theo sát với giá thế giới.
Đấy là lý do như vậy.
Có ý kiến cho rằng cơ quan quản lý chỉ nên quy định về tiêu chuẩn hàng hóa, thuế phí.
Còn doanh nghiệp sẽ tự đưa ra cách tính và mức giá bán trên thị trường.
Như vậy mới thực sự tạo ra tính cạnh tranh về giá.
Ông nghĩ sao về đề xuất này?
Đề xuất này người ta nói là bây giờ đối với các cơ quan quản lý chỉ nên quy định thôi.
Ví dụ như là chất lượng hay là xăng dầu.
Thế còn quy định công thức tính giá như thế nào thì để cho cái doanh nghiệp tự.
Thì theo tôi nghĩ dù nhà nước hay doanh nghiệp thì công thức đánh giá theo cái model.
Theo một cái mẫu nhất định, đúng là một công thức chung, không thể khác được.
Thế mà trong bối cảnh hiện nay là cái thị trường xăng dầu.
Nó chưa có sự cạnh tranh thực sự.
Có nghĩa là còn có những doanh nghiệp giữ vị thống lĩnh thị trường.
Một doanh nghiệp mà 30% thì nó thống lĩnh.
Thế thì hiện nay Petrimex thì chiếm 47%.
PVOil, Sài Gòn Petro thì ba cái này 65.
Như vậy là trên thị trường xăng dầu chưa có cạnh tranh thực sự.
Mà khi đã chưa có cạnh tranh thực sự thì không thể cho.
Doanh nghiệp tự định giá được, đúng không?
Thế cho nên còn bây giờ để cho cái công thức tính giá như thế nào để cho doanh nghiệp ấy.
Thì tôi nghĩ dù doanh nghiệp hay nhà nước thì đều phải theo công thức đó, không có cách nào khác.
Có thể thấy dự thảo nghị định về kinh doanh xăng dầu do Bộ Công Thương nhận được nhiều ý kiến trái chiều.
Cá nhân ông có điều gì cần góp ý đối với dự thảo này ạ?
Đây là Thủ tướng Chính phủ yêu cầu thay thế chứ không phải sửa đổi.
Mà chúng thấy một vấn đề mới đưa ra thì có rất nhiều vấn đề.
Thì xoay quanh cái này tựu chung bốn vấn đề mà cần phải có định hướng trước.
Thứ nhất là cái vấn đề quan trọng nhất là hiện nay lấy hệ thống kinh doanh xăng dầu như thế nào.
Thủ tướng Chính phủ làm sao gọn nhẹ, tránh lãng phí, tránh cồng kềnh.
Thế thì trước kia là 5 tầng, bây giờ có quan điểm mới xây dựng là 2 tầng.
Ví dụ ba tầng. Tầng thứ nhất là cái thương nhân đầu mối kinh doanh.
Cái thứ hai là thương nhân phân phối, thứ ba là cái thương nhân bán lẻ.
Thế thì hiện nay cũng có quan điểm chỉ có đến 2 tầng thôi, ví dụ như vậy, cho nên xoay quanh.
Đấy là vấn đề thứ nhất. Vấn đề thứ hai là vấn đề quỹ bình ổn. Quỹ bình ổn giá thì có nên tồn tại hay không?
Thì đấy là một vấn đề đang bàn lớn.
Hay là vấn đề thứ ba hiện nay là ví dụ như điều kiện kinh doanh xăng dầu.
Thế thì có quy định quá chặt không hay là quá lỏng?
đối với thương nhân kinh doanh đồ mối thì phải những điều kiện gì tất cả những cái đó
Hay đối với thương nhân phân phối hay điều kiện kinh doanh, doanh nghiệp thương nghiệp bán lẻ.
Đấy là vấn đề thứ ba.
Và vấn đề thứ tư mà mọi người quan tâm nhất đó là vấn đề về cơ chế điều hành giá.
Thì tôi nghĩ đây là vấn đề nghẽn, là cái chốt có lõi quan trọng nhất.
Nhưng cái quan trọng nhất làm sao phải xuất phát từ thực trạng của thị trường Việt Nam hiện nay.
Đồng thời đảm bảo được cái hài hòa lợi ích, nhà nước cũng được, doanh nghiệp cũng được và người tiêu dùng cũng được.
Ví dụ như thế này, ngay cơ chế hành giá nếu mà anh đảm bảo một cách thỏa đáng ấy.
Doanh nghiệp có lãi thì nhà nước cũng được, thì doanh nghiệp có lãi người ta thu nộp thuế.
Và doanh nghiệp có lãi người ta mới tồn tại được, lãi đến mức độ nào hợp lý.
Còn nếu mà anh quy định hợp lý có nghĩa là thế giới giá lên thì giá trong nước cũng lên.
Cái đó là hợp lý thì người tiêu dùng người ta chấp nhận.
Cho nên xoay quanh mà cái chuyện mà góp ý về cái nghị định mà sửa đổi thay thế lần này thì nhiều vấn đề.
Mà cái vấn đề mà có ý kiến trái chiều là tất nhiên là cần thiết.
Mà trên cơ sở những ý kiến trái chiều chúng ta sẽ phản biện và tìm ra một cái đúng nhất phù hợp với cái điều kiện của Việt Nam hiện nay.
Một lần nữa xin cảm ơn ông với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi ạ.
Một số thông tin về tuyển sinh lớp 10 và lớp 6 sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng vừa công bố chỉ tiêu tuyển sinh vào lớp 10 các trường.
Trung học phổ thông công lập trên địa bàn năm học 2024-2025. Trong năm học 2024.
2024-2025, thành phố Đà Nẵng tuyển gần 12.000 chỉ tiêu vào 22 trường trung học phổ thông công lập, tăng 484 chỉ tiêu so với kỳ tuyển sinh năm trước.
Trong đó, trường Trung học phổ thông Phan Châu Trinh là trường có chỉ tiêu tuyển sinh cao nhất với 1.364 chỉ tiêu.
Tiếp đến là trường Thái Phiên 880 chỉ tiêu, trường Trần Phú 792 chỉ tiêu.
kỳ tuyển sinh năm nay ba trung tâm giáo dục
Trung tâm giáo dục thường xuyên trên địa bàn Đà Nẵng tuyển sinh tổng cộng 792 chỉ tiêu.
Theo kế hoạch, kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông công lập tại thành phố Đà Nẵng sẽ diễn ra từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 6.
Các thí sinh sẽ dự thi 3 môn thi ngữ văn, toán và ngoại ngữ.
Trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam sẽ chính thức dừng tuyển sinh học sinh lớp 6 từ năm học 2024-2025 theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Trước đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công văn đề nghị Hà.
Nội thực hiện đúng quy định về quy chế tổ chức và hoạt động của trường trung học phổ thông chuyên, chỉ tổ chức lớp chuyên.
Trong trường trung học phổ thông chuyên, các lớp không chuyên đã được tuyển sinh và tổ chức trong trường trung học phổ thông chuyên tiếp tục thực hiện theo quy định cho đến khi học hết lớp 12.
Người dân Hà Nội từ ngày 2 tháng 4 đã có thể sử dụng thẻ điện tử trên ứng dụng điện thoại thay vì vé cứng thông thường khi đi xe buýt.
Đây là ứng dụng được Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố Hà Nội triển khai cho toàn hệ thống vận tải công cộng trên địa bàn thành phố.
Thẻ xe buýt ảo trên điện thoại thực chất là một ứng dụng có tên Thẻ vé giao thông Hà Nội tải xuống và cài trên điện thoại thông minh.
Tài khoản đăng ký trên ứng dụng, người dùng có thể quản lý nhiều thẻ vé tháng cùng một lúc.
Thẻ có giá trị sử dụng ngay sau khi khách hàng đăng ký thẻ thành công, thay vì phải chờ đợi từ 3 đến 4.